Các bạn đang theo dõi những thông tin cập nhật mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Quý vị các bạn thân mến, mới đây, một câu chuyện đau thương đã xảy ra tại Thái Nguyên.
Người mẹ vô tình lái xe cán chết đứa con trai 4 tuổi do chính cô sinh ra.
Đoạn video ghi lại cảnh tượng kinh hoàng đó đã nhanh chóng lan truyền trên mạng xã hội và nhận về vô số gạch đá, những lời cay độc, chỉ chiết sự vô tâm của người mẹ.
Thế nhưng ngay lúc này, hơn ai hết, chính người mẹ đó lại đang phải chịu đựng nỗi đau lớn hơn ai cả.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Theo lời của người chứng kiến, khi thấy mẹ lên xe, cháu bé đã cố mở cửa ô tô nhưng không được.
Thấy chị Dê lái ô tô di chuyển, cháu em M đuổi theo để gọi mẹ thì xảy ra sự việc thương tâm.
Liên quan đến vụ việc, nhân chứng cho biết trước đó chị Dê là mẹ của nạn nhân đổ ô tô để vào tiệm tạp hóa mua đồ và cho em M ngồi lại ở hàng ghế sau.
Khi mua đồ xong, nữ tài xế không biết con đã xuống khỏi xe.
Đứa bé đang đứng ở vỉa hè, thấy mẹ lên xe nổ máy, bèn chạy đến gõ vào cánh cửa ghế sau.
Nhưng người mẹ dường như không cảm nhận được tiếng gõ cửa ấy và vẫn lái xe đi.
Thấy chị Dê lái ô tô di chuyển, cháu em M đuổi theo để gọi mẹ thì xảy ra sự việc.
Có lẽ trong lúc hoảng loạn, đứa bé chạy lên đầu xe với mong muốn mẹ sẽ nhìn thấy mình.
Nhưng chẳng ai ngờ đó lại là giây phút đau đớn nhất trong cuộc đời của đứa trẻ và cả người mẹ.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu ngay sau đó, nhưng bé M đã không qua khỏi.
Lãnh đạo Ban An toàn giao thông tỉnh Thái Nguyên cho biết, vụ việc xảy ra là do người mẹ đã thiếu chú ý.
Không kiểm tra con mà đã vội điều khiển xe rời đi, dẫn đến vụ tai nạn thương tâm.
Được biết, sau khi vụ việc xảy ra.
Các đơn vị chức năng nhanh chóng có mặt tại hiện trường để điều tra làm rõ.
Câu chuyện đau lòng thương tâm nhất ngày hôm qua xảy ra tại Thái Nguyên.
Người mẹ trong phút não cá vàng đã vô tình cán vào đứa con trai 4 tuổi của mình và con đã không qua khỏi.
Thật sự ám ảnh.
Nhiều cư dân mạng đã chửi bới, mạt sát người mẹ đáng thương này.
Nhưng hãy dừng lại một phút để suy nghĩ, để đặt vị trí của mình vào người mẹ đáng thương ấy.
Thì chắc chắn chúng ta sẽ không buông ra những lời.
Cay độc như thế.
Tất nhiên, dù lý do gì đi chăng nữa thì người mẹ cũng là người đáng trách.
Nhưng phụ nữ thật sự rất khổ.
Nhiều người sau khi đẻ con xong trở nên não cá vàng, làm đâu quên đó.
Những di chứng hậu sản đối với phụ nữ thật muôn hình vạn trạng.
Chẳng có bất kỳ bà mẹ nào mà sinh con xong mà thông minh, nảy số hơn lúc độc thân cả.
Có thể người mẹ ấy cũng bị não cá vàng như vô vàn chị em khác.
Rồi có thể áp lực công việc.
Stress chuyện gì đó mà đầu óc không được tỉnh táo nên quên mất việc kiểm tra con của mình.
Ai cũng sẽ trách mắng rằng bà mẹ vô dạng cẩu thả, mất não.
Nhưng mình vẫn muốn nói lại rằng hãy đặt địa vị của mình vào người phụ nữ ấy.
Ngay lúc này, có lẽ bạn không nỡ buông lời cay đắng.
Bà mẹ ấy chắc chắn cả đời này sẽ không còn được sống trong những giây phút an yên nữa.
Một đứa con châu báu ra đi vì bệnh tật, vì tai nạn do người khác gây ra.
Là một sự đau đớn cả một đời rồi.
Huống hồ, đây lại là do chính mình làm mất đứa con của mình.
Đứa con phải ra đi dưới bánh xe do chính mình lái.
Còn gì đau đớn hơn thế.
Còn gì khủng khiếp hơn thế?
Và còn gì ân hận hơn thế.
Thậm chí, người mẹ ấy sau này cần phải đi bác sĩ tâm lý để có thể sống tiếp phần đời còn lại.
Vì chắc chắn sẽ là một cuộc sống u ám trong nỗi dằn vặt nơi lương tâm.
Quá ân hận và dây dứt.
Mình chỉ một.
Không kiềm chế được cảm xúc.
Lấy thước kẻ đánh con một cái mà cả đêm không ngủ được.
Cả vài ngày sau vẫn còn ân hận về chuyện đó.
Huống hồ ở đây, bà mẹ lại là người gây ra cái chết cho con của mình.
Đấy là nỗi đau giằng xé quằn quại nhất.
Các bạn xem clip thấy đớn đau một thì người mẹ ấy đau đớn gấp tỷ tỷ lần.
Nên hãy đừng ném đá chị ấy nữa.
Tuy nhiên, sau vụ việc này, chúng ta cũng cần phải xem lại cách vận hành.
Ô tô khi có con trẻ.
Thứ nhất, nếu chỉ có hai người thì luôn yêu cầu con phải ngồi ghế dành cho trẻ em, thắt dây an toàn.
Sự xuất hiện liên tục của con sẽ nhắc nhở cho ta rằng con đang đi cùng mình.
Thứ hai, khi đi cùng con thì hãy luôn kéo con đi theo mình.
Nếu như dừng xe để mua bán cái gì đó, để tránh bỏ quên con, hoặc là tránh bị tai nạn, thậm chí là tránh bị bắt cóc.
Thứ ba, có rất nhiều người vẫn để ô tô nổ máy, chỉ chạy vào mua cái gì đó rồi chạy ra.
Đây là hành vi cực kỳ nguy hiểm nếu có trẻ con trên xe.
Thế nên tuyệt đối phải tắt máy, kéo con rời khỏi xe đi mua bán thứ gì đó, xong rồi quay lại nổ máy đi tiếp.
Cái gì thì cũng nên cẩn thận.
Sau khi vụ việc xảy ra, bên cạnh những lời chỉ trích, trách móc người mẹ.
Cũng có những người thương cảm, đồng cảm chung với nỗi đau khi mất đi đứa con chính mình để ra.
Nhiều người đặt ra câu hỏi liệu người mẹ sẽ phải chịu hình phạt gì khi vô tình làm chết con?
Mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Tội vô ý làm chết người được quy định tại Điều 128 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Về khách quan, người phạm tội có những hành vi tương tự hành vi của tội giết người.
Hậu quả xảy ra, mối quan hệ nhân quả giữa hành vi và hậu quả cũng tương tự như đối với giết người.
Về ý thức chủ quan của người phạm tội, và đây cũng là dấu hiệu đặc trưng.
Để phân biệt giữa tội vô ý làm chết người với tội giết người.
Đó là lỗi của người phạm tội.
người phạm tội vô ý làm chết người
đó là lỗi của người phạm tội
Chết người thực hiện hành vi của mình dưới hình thức lỗi vô ý.
Do vô ý bao gồm cả vô ý vì cẩu thả và vô ý vì quá tự tin.
Theo quy định tại điều 11 Bộ luật Hình sự năm 2015 sửa đổi bổ sung năm 2017.
Thì vô ý phạm tội là phạm tội trong những trường hợp sau đây.
Người phạm tội tuy thấy trước hành vi của mình có thể gây ra hậu quả nguy hại cho xã hội.
Nhưng cho rằng hậu quả đó sẽ không xảy ra hoặc có thể ngăn ngừa được.
Người phạm tội không thấy trước hành vi của mình.
Có thể xảy ra hậu quả nguy hại cho xã hội.
Mặc dù phải thấy trước và có thể thấy trước hậu quả đó.
Bộ luật hình sự cũng quy định rõ các hình thức vô ý phạm tội.
Nhưng cần căn cứ vào nội dung quy định trên.
Chúng ta thấy rõ có hai hình thức vô ý phạm tội.
Mà khoa học luật hình sự gọi là vô ý vì cẩu thả và vô ý vì quá tự tin.
Vô ý vì cẩu thả là trường hợp do cẩu thả.
Mà người phạm tội không thấy trước được khả năng gây ra hậu quả nguy hại cho xã hội.
Mặc dù phải thấy trước hoặc có thể thấy trước.
Tiêu chuẩn để xác định một người phải thấy trước.
Và có thể thấy trước được hậu quả nguy hiểm cho xã hội.
Là căn cứ vào hoàn cảnh cụ thể lúc xảy ra sự việc.
Một người bình thường cũng có thể thấy trước.
Ngoài ra còn phải căn cứ vào độ tuổi, trình độ nhận thức, trình độ văn hóa, tay nghề.
Vô ý vì quá tự tin là trường hợp người phạm tội.
Thấy trước được hành vi của mình có thể gây ra hậu quả nguy hiểm cho xã hội.
Nhưng tin rằng hậu quả đó sẽ không xảy ra hoặc có thể ngăn ngừa được.
Nhưng hậu quả đó vẫn xảy ra.
Nếu vô ý làm chết người là trường hợp người phạm tội.
Tuy thấy hành vi của mình có thể gây ra hậu quả chết người.
Nhưng cho rằng hậu quả đó sẽ không xảy ra hoặc là có thể ngăn ngừa được.
Hoặc là người phạm tội không thấy hành vi của mình có thể xảy ra hậu quả chết người.
Mặc dù phải thấy trước và có thể thấy trước hậu quả đó.
Là hậu quả có từ hai người chết trở lên.
Người phạm tội vô ý làm chết nhiều người.
thì bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo khoảng hai một trăm hai mươi tám
Và có khung hình phạt từ 3 đến 10 năm tù.
Nếu người phạm tội có nhiều tình tiết giảm nhẹ.
Quy định tại khoản 1.
Tòa án có thể áp dụng điều 54.
Phạt người phạm tội dưới 3 năm tù.
Nhưng không được dưới 6 tháng tù.
Còn với người mẹ vô ý làm chết một người.
Là trường hợp phạm tội.
Tuy thấy hành vi của mình có thể gây ra hậu quả chết người.
Nhưng cho rằng hậu quả đó sẽ không xảy ra.
hoặc có thể ngăn ngừa được.
Hoặc người phạm tội không thấy hành vi của mình.
Có thể xảy ra hậu quả chết người.
Mặc dù phải thấy trước.
Và có thể thấy trước hậu quả đó.
Và hậu quả đó chỉ có một người chết.
Người phạm tội vô ý làm chết một người.
Thì bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
theo khoảng một một trăm hai mươi tám
Có khung hình phạt cải tạo không giam giữ.
Đến 3 năm hoặc phạt tù.
Từ 1 năm đến 5 năm tù.
Nếu người phạm tội có nhiều tình tiết giảm nhẹ.
Quy định tại khoản 1.
Thì tòa án có thể áp dụng điều 54.
Phạt người phạm tội dưới 6 tháng tù.
Hoặc chuyển sang loại hình phạt khác nhẹ hơn.
theo bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm
Sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười.
Quý vị và các bạn thân mến.
Trong quá trình sinh sống, lao động, làm việc.
Có nhiều hành vi vô tình dẫn đến.
Hậu quả đáng tiếc là chết người.
Những hành vi này sẽ được pháp luật xem xét.
Và xử lý theo đúng quy định.
Bản thân người đã gây ra lỗi lầm đặc biệt.
Là người mẹ trong câu chuyện trên.
Đã phải chịu một cú sốc lớn.
Một nỗi đau quá lớn.
Bởi vậy, xin đừng ném đá, đừng buông lời cay nghiệt với cô ấy.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo.